Đối tượng Nguyễn Văn Hiểu, trú tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Văn Bông, cùng trú tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương. Kết quả điều tra ban đầu, Hiểu và nạn nhân cùng làm bảo vệ tại một kho hàng tại xã Long Nguyên, huyện Bầu Bàng. Khoảng 16 giờ 30 phút ngày 23 tháng 3, tại chốt bảo vệ cổng của kho, giữa ông Bông và Hiểu xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Hiểu đã đi vào bếp ăn của kho lấy một con dao Thái Lan quay lại chốt bảo vệ đâm vào người ông Bông rồi mang dao về vị trí trực gác của mình. Đến 5 giờ ngày 24 tháng 3, bảo vệ của công ty phát hiện ông Bông đã chết và trình báo cơ quan công an.
Cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hiểu là nghi can gây án và đã tiến hành bắt giữ để xử lý.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc thực hiện điều tra kiểm soát người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước.
Từ ngày 7 đến ngày 24 tháng 3 năm 2020, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp.
Với tinh thần đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Chủ động nâng cao cảnh giác, tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV trong tối qua và rạng sáng nay.
Màn đêm buông xuống cũng là lúc nhiều người dân trở về nhà nghỉ ngơi thư giãn cùng người thân.
Sau một ngày làm việc mệt nhọc.
Nhưng với những chiến sĩ công an, đây lại là thời điểm để ra soát từng nhà, từng hộ dân.
Quản lý từng tổ dân, khu phố, lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài nhập cảnh về nước.
Hiện đang cư trú tại địa phương.
Nói thật là có một cháu, cháu đi học ở Mỹ, được cái học bổng cơ.
Cùng đi học thì vừa rồi cũng về, về nhưng mà cuối cùng không về đây mà lại về chỗ tập trung luôn.
Nói chung là không vấn đề mà tôi cũng ra hẹn cả.
Thôi cũng nhớ con nhớ cháu các thứ thì không nên đến, không nên đến ở Ninh Bình ấy.
Nói chung là mình cách ly được càng nhiều càng tốt, hạn chế những cái đề phòng những chuyện đó luôn.
Chủ động kết hợp với cán bộ khu dân cư là đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Để có thể nắm bắt được các thông tin đối với những người nước ngoài đến địa bàn.
Rồi những trường hợp mà người Việt Nam định cư ở nước ngoài hay học tập, xuất khẩu lao động về địa bàn.
Sau đó là sẽ rà soát, rồi thống kê danh sách và đưa để làm các công việc theo ý kiến chỉ đạo của cấp trên.
Tại quận Cầu Giấy, bên cạnh việc thường xuyên rà soát từng nhà, từng hộ dân.
Lực lượng công an còn thường xuyên thăm hỏi người dân sống gần khu cách ly tập trung.
chủ động kết hợp với cán bộ khu dân cư là đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng nhà ra từng hộ dân sống gần khu cách ly tập trung
Việc kiểm soát dịch bệnh sẽ được triển khai tốt hơn tại những địa bàn như thế này.
Cái ngõ nhà chúng tôi là đợt vừa rồi là cũng có một trường hợp dương tính và cũng đã.
Chính quyền cũng đã thực hiện các biện pháp cách ly theo đúng quy định.
Và trong 14 ngày vừa rồi, ngày nào tôi cũng đi qua cái chỗ đó.
Thì thực sự là tôi đánh giá, ghi nhận và đánh giá rất cao cái cách triển khai.
Và cái tinh thần làm việc của các đồng chí, của các bộ phận, ví dụ như là công an này, dân quân này.
Tổ dân phố này, mưa, nắng, ngày, đêm, bám trụ. Tôi để ý.
Và thường xuyên là đáp ứng những cái nhu cầu của bà con ở bên trong cái ngõ bị cách ly.
Sau tổ chức rà soát từng nhà, từng hộ dân, quản lý từng tổ dân, khu phố.
Để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước.
Hiện đang cư trú tại địa phương kể từ ngày 7 tháng 3 đến ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền địa phương, tổ y tế tiến hành cách ly tập trung.
Bên cạnh đó, lực lượng công an chủ động kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Riêng đối với quận Cầu Giấy thì là một nơi là rất tập trung rất đông người Hàn Quốc.
Ở đây là có trên 3.000 người Hàn Quốc đang cư trú và sinh hoạt và làm việc ở trên địa bàn.
Đồng thời nữa, Cầu Giấy lại là một điểm là cũng rất gần với cả Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm.
Và cả bên Thanh Xuân thì là số người Hàn Quốc ở đây là rất đông.
Và có cả hiệp hội của người Hàn Quốc cũng như là hiệp hội doanh nhân Hàn Quốc.
Thì chúng tôi đã phối hợp rất chặt chẽ với các lực lượng và cũng như là hiệp hội người Hàn.
Để tuyên qua đấy ta tuyên truyền để cảnh báo cũng như là nhắc nhở người ta tuân thủ đúng cái quy định.
Và đúng như là khuyến cáo của Bộ Y tế cũng như là của Thủ tướng chỉ đạo.
Công an các đơn vị địa phương hiện đang quyết liệt theo đúng tinh.

chống dịch như chống giặc
Bên cạnh tuyên truyền nhắc nhở, giám sát cách ly những người có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Hiện danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước.
Được các đơn vị địa phương tổng hợp, đồng thời sẽ gửi lãnh đạo bộ trước 18 giờ ngày hôm nay, 25 tháng 3.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc rà soát tất cả các trường hợp người nước ngoài.
Người Việt Nam ở nước ngoài đã nhập cảnh Việt Nam từ ngày 7 đến ngày 24 tháng 3 năm 2000.
Bộ Công an đã nghiêm túc triển khai đồng loạt các biện pháp giả soát đến tận cấp cơ sở.
Và để hiểu rõ hơn về kết quả công tác rà soát tính đến thời điểm này.
Thì ngay sau đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với đồng chí Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên, Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Vâng, xin chào đồng chí Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên ạ.
Thưa đồng chí, đến thời điểm này thì Bộ Công an đã triển khai việc rà soát người nhập cảnh.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ như thế nào ạ?
Đối với lại lực lượng công an nhân dân thì trước cái tình hình dịch Covid-19 ngày càng diễn biến rất là phức tạp.
Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo tăng cường lực lượng, phương tiện để tổ chức có hiệu quả.
Và làm tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Và lực lượng công an thì xác định việc quản lý chặt chẽ người nhập cảnh là trong những nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Và là một trong những tuyến đầu mũi nhọn và quyết định sự thành bại của phòng chống dịch Covid-19.
Đối với lực lượng công an thì ngay trong đêm 23 tháng 3, Bộ Công an đã tổ chức triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về kiểm tra, rà soát, không để người nhiễm, nghi nhiễm Covid từ nước ngoài về lây lan ra cộng đồng.
Và đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ban hành cái công điện mệnh lệnh.
Bộ trưởng yêu cầu công an tất cả các đơn vị địa phương kiểm tra, rà soát và tổ chức quản lý rất chặt chẽ.
Người nước ngoài, công dân nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 7 tháng 3 đến ngày 24 tháng 3.
Và ngay trong ngày hôm nay, ngay trong giờ khắc này thì lực lượng công an nhân dân đã có những cái đơn vị.
Đã có những báo cáo rất tổng thể, rất kỹ lưỡng và trên cái tinh thần là đồng loạt triển khai nghiêm túc cái mệnh lệnh.